Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính từ 18 h ngày 17 tháng 5 đến 6 h ngày 18 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 32 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong số 320 ca mắc có số ca điều trị khỏi là 260 ca, chiếm 81%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 46 ca, chiếm 14%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS-CoV-2 là 2 ca.
Chiếm 1%. Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 12 ca, chiếm 4%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 10.962 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 293 người, chiếm 3%.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.631 người, chiếm 79%.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 2.038 người, chiếm 18%.